Sáng nay, hội nghị các đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách tiếp tục làm việc cho ý kiến vào dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự hội nghị.
Một số vấn đề đang đặt ra đối với dự án luật này đó là tự chủ đại học, về tài chính, tài sản, lựa chọn mô hình, theo ý kiến của nhiều đại biểu.
Mô hình đại học trong đại học do ban soạn thảo lựa chọn đang còn có nhiều tồn tại.
Nếu không được tháo gỡ thì sẽ rất khó được lựa chọn áp dụng.
Tuy nhiên, theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, chính việc cho các trường tự chọn mô hình sẽ giải quyết được bất cập hiện nay của các trường đại học.
Cái mô hình của ban soạn thảo có giải quyết được vấn đề bản chất của hai trường đại học quốc gia và ba trường đại học vùng hiện nay không?
Thì chúng tôi cũng xin nói rằng kể cả phương án của ban soạn thảo thì cũng không giải quyết được, của ban thẩm định thì cũng không giải quyết được.
Mà chính cái phương án của ban soạn thảo đề ra theo nguyện vọng của nhiều trường đại học.
Thì lại góp phần giải quyết được.
Ở chỗ là bên trong một cơ sở giáo dục đại học, chúng ta tinh thần là giao quyền tự chủ cho cơ sở giáo dục đại học đó.
Thì họ sẽ tự quyết định là cơ cấu ở bên trong, thì chính cái điểm ấy nó mới lại tháo gỡ được căn bản.
Theo cơ quan thẩm tra, vấn đề liên kết là vấn đề phát triển theo đúng xu thế của thế giới và nhà nước thông qua văn bản pháp lý tạo hành lang cho các trường.
Chúng ta có hai trăm mấy chục trường.
Thì chúng ta có giữ hai trăm mấy chục trường hay chúng ta kết lại thành ra những cái hệ thống trường.
Đây là một cái vấn đề được đặt ra.
Khuynh hướng của cái luật khi mà ban soạn thảo gợi ý là thế nào?
Xây dựng các trường cho ra các trường.
Điều thứ hai, tạo hành lang pháp lý để các trường có thể tự nguyện hoặc là được sắp xếp gom lại với nhau.
Ở đây thì nói rõ là trường đại học và đại học đấy thì nó là cái mô hình, cái lý luận là nó như vậy.
Liên kết đó là liên kết mềm hay liên kết cứng là phải xác định rõ.
Liên kết của Đại học Quốc gia hiện nay là liên kết cứng.
Còn họ liên kết mềm.
Mà liên kết mềm thì cái quyết định không phải là do ông nhà nước, không phải do chính phủ.
Mà này phải do các trường tự quyết định.
Và hay nói cách khác là tự chủ mới là quyết định liên kết.
Và nhu cầu liên kết là do tự chủ, là thực lực của người ta, là giáo viên của người ta có khả năng để liên kết với nhau hay không.
Học thuật có đủ khả năng để liên thông với nhau được hay không?
Rồi tài chính có đủ khả năng để tham gia các cái hợp đồng liên kết hay không?
Theo ý kiến của một số đại biểu, các trường đại học dù được lựa chọn áp dụng theo mô hình nào.
Cũng cần phải được bảo đảm yếu tố bình đẳng, cùng cạnh tranh và phát triển.
Qua đó góp phần vào việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.